xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Rộng ra, tình trạng đáng lo ngại này vẫn đang diễn ra ở rất nhiều địa phương trong cả nước. Tham gia trao đổi xung quanh vấn đề này, xin trân trọng giới thiệu.
Người ta mang lại như giáo sư Đặng Hùng Võ nói, cái đấy mới là cái mục tiêu của người ta.
Cho nên đổ trộm hoặc là thải bí mật không ai biết được thì đã đem lại cái lợi nhuận cho cái doanh nghiệp đó rồi.
Xin cảm ơn ý kiến của nhà báo.
Cá nhân tôi thì nghĩ là không cần phải một cái công trình khủng khiếp như là Formosa.
Mà chỉ cần mấy tấn dầu thải thôi cũng đã có thể ảnh hưởng tới cuộc sống của hàng triệu người.
Ví dụ như cái vụ đầu độc cái nước sông Đà vừa rồi.
Hay là hai cái xe rác ở Thái Bình sang đổ chỗ bên Hải Phòng thôi, đổ ra mương nước.
Thì cái kinh phí để xử lý hai cái xe téc, những cái chất thải gây bỏng đối với người dân như vậy là đã khoảng 6 tỷ rưỡi đồng.
Thế như vậy là chất thải có thể không nhiều nhưng mà cái tác hại của nó thì khủng khiếp.
Thưa giáo sư Đặng Hùng Võ, lúc nãy giáo sư có nói đến một ý, tức là cái chế tài xử phạt của chúng ta chưa thực nghiêm.
Và ở đây nó đụng đến vấn đề quản lý.
Xin giáo sư nói rõ hơn về vấn đề này.
Tôi cho rằng không phải cái nghiêm là một việc.
Bởi vì ngay nghiêm chưa chắc đã răn đe nổi nếu theo cái khung pháp luật hiện nay của ta. Vụ cháy nhà.
Bóng đèn Rạng Đông chẳng hạn thì đầu tiên anh nói là không có thủy ngân lỏng.
Thế nhưng sau nó lại phát hiện ra là lẫn nhiều thứ vẫn sản xuất bằng thủy ngân lỏng vẫn còn trong cái kho chứa đó bị cháy.
Thì tác hại của nó lan ra không khí rồi tác hại đến sức khỏe con người như thế nào đấy.
Thì tôi cho bây giờ xử phạt phải theo cách tính toán cụ thể hành vi này làm thiệt hại bao nhiêu tiền.
Nếu mà anh khắc phục được thì phải chi bao nhiêu tiền.
Có như vậy thì mới đủ răn đe.
Bởi vì là người ta mới thấy được cái hành vi cứ cho là lơ đễnh thôi, chứ chưa nói đến cái chuyện đạo đức.
Anh đổ ra thì anh đã gây thiệt hại từng này tiền khi mà tìm cách xử lý nó, xử lý để cho nó hết cái tác hại của nó.
Thế huống chi là còn những trường hợp mà gọi là suy đồi về đạo đức nữa, thì anh còn làm những cái việc nó táo tợn hơn chẳng hạn, chứ không phải chỉ là lơ đễnh.
Thì chắc chắn là cái tác hại của nó còn nhiều hơn nữa.
Cũng như là vừa rồi thông.
Tin mà như là đổ trộm xe rác đấy chẳng hạn cũng phải mất 6 tỷ để khắc phục.
Thế thì bây giờ ta cứ tính hết tất cả mọi thứ ra.
Hành vi này thì trả giá của nó là bao nhiêu thì anh phải đền lại cái tiền trả giá đó.
Tôi cho là sẽ nghiêm hơn và sẽ có cái khả năng không phải gì răn đe mà ta vừa thu được cái tiền để khắc phục môi trường.
Bởi vì anh gây ra thì anh phải bỏ tiền ra khắc phục.
Cái điểm thứ hai nữa là mới hạn chế được trông thấy những cái người mà có.
Ý đồ đổ chất thải ra môi trường, hoặc là nếu có lơ đễnh thì cũng phải suy tính kỹ lưỡng trước một cái hành vi nhất định mà có liên quan đến môi trường.
Xin cảm ơn giáo sư.
Đúng là quả là cái xử phạt chế tài mức tiền cao thì chúng ta đều biết nó chỉ là cái biện pháp cuối cùng khi mọi sự đã xảy ra rồi.
Nhưng nó cũng rất cần thiết để làm cho người khác phải nhìn vào.
Bên cạnh đó lại là sự, theo tôi, vẫn có sự thiếu hiểu biết.
Một phần lỗi do họ không hiểu biết, nhưng có thể do chúng ta chưa giáo dục đến nơi đến chốn.
Họ không hình dung được hành vi này lại có thể dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng như thế nào.
Nếu biết về hậu quả, tôi tin chắc rằng sẽ có nhiều người không dám có những hành vi đổ trộm chất thải ra môi trường.
Vì hoặc là mức phạt quá lớn hoặc hành vi nó quá nghiêm trọng, có thể ảnh hưởng ngay cuộc sống của mình và con cái mình.
Nhà báo Ngọc Anh có bình luận gì không?
Hành vi của cá nhân một con người và hành vi chủ ý của cả một cái tập thể hay là một cái doanh nghiệp là đấy là nó cũng bắt đầu từ những con người thôi.
Nhưng mà tôi cho rằng là nó có một cái chung.
Như anh nói là cái hiểu biết và cái ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Tôi đến thăm một cái trung tâm giám sát bằng camera tất cả những cái hoạt động xã hội ở những nơi công cộng ở Hàn Quốc, ở một cái quận của Hàn Quốc.
Thế thì người ta nói thế này này, anh đi đường, anh vứt một cái rác ra đường thì có thể một cái camera công cộng nó sẽ thu được cái hình đó.
Và trên cái tuyến đường anh đi về đến nhà anh thì người ta cũng cứ chiểu theo camera là người ta có thể tìm được cái địa chỉ của anh.
Và người ta xử phạt anh rất nặng.
Hai là nếu không có camera thì một người đi đường bất kỳ nào đó nhìn thấy hành vi vứt rác của anh có thể chụp cái ảnh và gửi đến chính quyền.
Thì cái người chụp được ảnh được thưởng và cái người vứt rác ấy phải phạt rất nặng, phạt hàng chục triệu đồng chứ không phải là phạt tượng trưng.
Còn ở Việt Nam thì tôi đã chứng kiến có một lần tôi đang đi trên xe mà tôi chứng kiến một cái xe đổ đất thải ấy, nó lùi ở giữa một cái đường vắng và nó đổ ra giữa đường ấy.
Thế sau này tôi bảo tại sao nó lại có thể làm như thế được nhỉ?
Bởi vì sao?
Bởi vì nó nhận đổ cho người ta thì nó được tiền.
Nhưng mà lẽ ra nếu nó đổ đúng ra cái bãi để người ta chuyển đi thì nó lại phải mất một phí.
Mình chưa có chế tài, không có cái xử nguội, chưa tìm ra được.
Và nhà nước lại bỏ tiền ngân sách ra để cho một cái công ty đi thu dọn và đổ như thế.
Thế thì quay trở lại câu chuyện là ta giải thích tại sao nó vẫn có những xảy ra những cái như thế.
Đúng, tôi đồng ý với ý kiến của anh Đức Dũng là đạo đức là một phần và cái ý thức cộng đồng của những cái con người cụ thể và những cái doanh nghiệp cụ thể là.
Chưa hề được nâng cao và họ có thể họ ý thức được cái sự độc hại.
Nhưng bản thân là cái lợi nó lớn quá cho nên là người ta cũng bỏ qua tất cả những cái đó.
Đổ trộm chất thải một cách liều lĩnh ra môi trường là một hiện tượng không hề mới.
Xảy ra nhiều năm nay, xảy ra ở nhiều địa phương khắp từ thành phố đến nông thôn và có thể nói là một thực trạng đáng báo động.
Điều đó thì tất cả đều thấy.
Nhưng mà nguyên nhân thì rõ ràng chúng ta cũng đã chỉ ra và những cái nguyên nhân cơ bản nhất.
Nhưng mà bây giờ vấn đề đặt ra là bằng cách nào đó để có thể.
Hạn chế và tiến tới ngăn chặn tình trạng này.
Sự thực mà nói là chúng ta chưa tuyên truyền, truyền thông được đến từng người dân, được đến từng cộng đồng dân cư.
Ở những cái nơi mà chúng ta thấy rằng đang phải đối mặt với lại các cái chất thải.
Cái hệ thống theo dõi các cái hành vi thiếu văn minh.
Ở Trung Quốc là họ đã làm đến mức là theo dõi hành vi và chấm điểm về hành vi.
Và một số người thì không được đi máy bay, một số người không được đi tàu hỏa.
Chẳng hạn cái này chúng ta đã nghe trên thông tin rồi không được vay tiền ngân hàng. Chấm điểm không được vay ngân hàng. Vâng.
Trong đó có những cái hành vi mà họ chấm điểm, ví dụ như vay mà không trả chẳng hạn. Vâng. Trốn vé.
Rồi vứt rác ra đường.
Tất cả những cái đó là đều là những hành vi mang tính xã hội của một con người.
Mà thể hiện cái đạo đức của mình có vì cộng đồng hay không.
Thì tôi cho rằng cái đó rất quan trọng.
Là bởi vì cái theo dõi hành vi, cho điểm và đưa ra các cái hình phạt.
Thì tôi cho rằng cái hình phạt không được đi máy bay, không được đi tàu.
Thì nó cũng là một cách chưa cũng không phải là có gì nặng lắm.
Nhưng có một cái điều là công khai cái danh tính ý là anh sẽ xấu hổ.
Cái anh mà bị chấm điểm.
Thế thì tự khắc anh thấy xấu hổ.
Và cái đó chính là cái răn đe cao nhất.
Anh không có những cái hành vi mà bị chấm điểm xấu nữa.
Tất nhiên cái điểm thứ ba.
Là cái cách phạt về những cái hành vi gây ô nhiễm môi trường của ta.
Tôi cho rằng là phạt hành chính thì cũng phải tính.
Gọi là các cụ ngày xưa gọi là quy ra thóc đấy.
Tức là hành vi nào thì cũng phải quy ra thiệt hại bao nhiêu.
Là anh phải bỏ tiền của anh ra để khắc phục thiệt hại mà do chính hành vi của anh gây ra.
Thì tôi cho rằng nó mới đảm bảo được.
Xin cảm ơn ý kiến của giáo sư.
Xin được nghe ý kiến của nhà báo Ngọc Anh.
Tôi nghĩ là các chế tài cần.
Và cái giám sát của chính quyền phải mạnh mẽ và kiên quyết hơn nữa.
Nói cái câu chuyện xả thải rác rồi những cái chất độc hại.
Những cái chất kể cả không độc hại bình thường.
Thì ta thấy rằng là cái bộ mặt của môi trường xã hội nó có tốt hay không.
Chính là ý thức của từng cá nhân con người.
Chúng ta nhớ là có một cái luật gọi là cấm hút thuốc lá nơi công cộng.
Thế và xử phạt 100 đến 150 nghìn.
Ở Việt Nam tôi chưa thấy xử phạt được ai cả.
Bởi vì cái chế tài nó không có.
Nhưng mà nếu chúng ta có những cái chế tài.
Thì người ta có thể giám sát được cái việc hút thuốc.
Ở nước ngoài tôi sang một số quốc gia.
Ví dụ như là ở Mỹ hay ở Singapore.
Là cái người hút thuốc ấy, họ rất vất vả.
Bởi vì họ đi tìm cái chỗ để hút thuốc mà không bị phạt là rất khó.
Và cái phạt rất nặng.
Chính vì cái phạt nặng cho nên là nhiều người bỏ thuốc lá.
Hay là người ta có ý thức về cái việc là ảnh hưởng của họ đến cộng đồng.
Thì cái hành vi mà đổ rác nó cũng tương tự thôi.
Có những cái thứ mà nó đổ xuống nguồn nước thì có khi nó cũng chưa nhìn thấy ngay.
Đổ ở đầu nguồn thì được.
Nhưng mà chôn như cái này xuống dưới đất.
Thì có thể nếu mà không ai phát hiện ra thì.
Thì cái việc mà ảnh hưởng đến cái môi trường nước ngầm chẳng hạn.
Thì nó xa vời lắm.
Không động đến ai cả. Đấy.
Cho nên cái chế tài là rất quan trọng.
Cá nhân tôi thì nghĩ là có thể xin được bổ sung thêm một ý.
Tức là bên cạnh đó thì tôi nghĩ rằng.
Có lẽ nhà nước cũng phải chú ý tới cái việc.
Tức là xây dựng được những cái cơ sở xử lý chất thải.
Đặc biệt là đối với chất thải độc hại.
Với một mức giá cả thế nào đó.
Để có thể khuyến khích cổ vũ người ta mang đến.
Nó rẻ hơn đem đi đổ trộm giống như ta vẫn thường thấy.
Và gần như là để thu hút các nguồn chất thải vậy.
Xử lý một cách khoa học.
Và đảm bảo cái cuộc sống của người dân.
Thì tôi nghĩ rằng đây cũng là vấn đề được đặt ra.
Những cái cơ sở xử lý nhưng mà với cái giá cả.
Với cái phương thức vận hành thật là thuận lợi.
Để nhân dân có thể hưởng ứng.
Tất nhiên, đấy là trong trường hợp những chất thải độc hại.
Những chất thải mà nó nguy hiểm.
Ý thức và đạo đức cùng với cái chế tài xử phạt.
Vẫn là những cái giải pháp cực kỳ quan trọng.
Như ý kiến của các vị đã nêu ra.
Vâng. Các anh chắc là đã đi qua mấy nước Bắc Âu chẳng hạn.
Thì chúng ta thấy rằng ý thức người dân ở đấy là cực kỳ cao.
Một mẩu giấy họ cũng không bao giờ vứt ra đường.
Chứ không nói đến cái túi rác.
Thế thì tôi cho rằng tại sao ở những nước ấy họ lại làm được cái việc đó tốt đến như thế?
Thì tôi cho rằng họ cũng có lộ trình.
Trước đây họ cũng lộn xộn như ta.
Chứ không phải là họ được sinh ra là đã ý thức môi trường gọn ghẽ đến như thế.
Thế thì tôi cho nhưng chỉ có một cái điều.
Họ quyết tâm làm.
Họ đưa ra nhiều giải pháp.
Mà trong đó tôi cho rằng vận động cộng đồng là một trong những giải pháp rất là quan trọng.
Thế thì chúng ta có thể nhìn gương một số nước mà ta có thể noi theo.
Để có thể là làm được cách gì đấy.
Cho nó sớm nhất chúng ta khắc phục được tình trạng này.
những người dân
Những người Việt Nam chúng ta.
Những người ở nước thì vứt rác thoải mái.
Nhưng sang những cái quốc gia ấy lại chấp hành rất là nghiêm.
Thì tôi cho là họ ý thức được cái việc là người ta sẽ bị xử phạt.
Hoặc là cái ý thức đạo đức như là giáo sư nói.
Là nếu như bị một cái hành vi ấy đưa lên truyền thông hay đưa lên mạng xã hội chẳng hạn.
Thì họ sẽ phải rất xấu hổ về những hành vi thiếu văn minh của mình.
Tôi ước gì là Việt Nam có được một cái chế tài và một cái vòng quay.
Cái guồng máy mà giám sát những cái hành vi tổn hại đến cái môi trường xã hội.
Như ở các nước Bắc Âu.
Từ câu chuyện của nhà báo Ngọc Oanh tôi thấy lóe lên một niềm hy vọng.
Rằng như vậy là ngay cả người Việt của chúng ta vẫn có thể trở thành những công dân rất có ý thức về môi trường.
Nếu chúng ta có được cái giáo dục tốt.
Nếu chúng ta có cái sự cố gắng chung.
Cái sự giám sát chung.
Không chỉ của nhà nước mà của cả cộng đồng đó.
Để mỗi người phải nâng cao ý thức của mình.
Tự nâng cao ý thức của mình trong việc bảo vệ môi trường.
Xin cảm ơn hai vị.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Nói thẳng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình sau.